Cho ý kiến về việc thực hiện nghị quyết số 718, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe Tổng thư ký Quốc hội.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc trình bày báo cáo tổng hợp kết quả giám sát của Hội đồng Dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội về việc ban hành văn bản quy phạm pháp luật trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa mười bốn.
Từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ.
Từ đầu nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 đến hết kỳ họp thứ 8, Quốc hội đã ban hành 55 luật.
Trong đó có 53 luật đã có hiệu lực thi hành, hai luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tuy nhiên vẫn còn một số văn bản có dấu hiệu chưa bảo đảm tính thống nhất với hệ thống pháp luật.
Cụ thể có 7 nghị định chứa nội dung có dấu hiệu trái với quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017, một nghị định chứa nội dung có dấu hiệu trái với quy định của Luật phòng chống tham nhũng năm 2000.
Bảy nghị định và 3 thông tư quy định không đúng với nội dung luật giao, chưa thống.
Với hệ thống pháp luật.
Tổng thư ký Quốc hội kiến nghị Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội chỉ đạo thực hiện nghiêm quy định của luật.
Ban hành văn bản quy phạm pháp luật về dự thảo văn bản quy định chi tiết phải được chuẩn bị.
Và trình đồng thời với dự án luật, pháp lệnh, cân nhắc việc xem xét thông qua đối với các dự án.
Dự thảo luật, pháp lệnh có quá nhiều nội dung phải hướng dẫn thi hành.
Hoặc có văn bản quy định chi tiết gửi kèm nhưng không bảo đảm các nội dung hướng dẫn.